Ban Tổ chức Trung ương do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Chấp hành Đảng bộ phường Trăm Mát.
Và Ban Chấp hành Đảng bộ tp Hòa Bình về hoạt động tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Ngân sách nhà nước chi cho hoạt động thường xuyên.
Thành phố Hòa Bình hiện có 12 cơ quan đơn vị khối cơ quan đảng đoàn thể với tổng số 56 biên chế.
Khối các cơ quan đơn vị thuộc Ủy ban nhân dân thành phố gồm 19 cơ quan đơn vị.
Trong đó 13 cơ quan chuyên môn và 6 đơn vị sự nghiệp với 103 biên chế.
Sau khi tìm hiểu thực tế tại Ban Chấp hành Đảng bộ phường Trăm Mát.
Làm việc với Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Một số đơn vị hành chính của thành phố hiện nay cần sáp nhập như văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và Văn phòng Thành ủy sáp nhập làm một. Thanh tra với kiểm tra là một, nội vụ và tổ chức là một.
Việc sắp xếp tổ chức lại bộ máy chính quyền cơ sở từ huyện đến xã, phường.
Nhằm tinh giảm bộ máy và biên chế.
Góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả trong công tác chỉ đạo, điều hành, tiết giảm chi phí cho ngân sách.